Địa phương thông báo hướng dẫn cho 44.915 tàu với 242.484 lao động của các địa phương từ Quảng Bình đến Bình Thuận biết diễn biến của bão để di chuyển tránh trú hoặc neo đậu. Hiện không còn tàu thuyền hoạt động trong khu vực nguy hiểm trong 24 giờ tới đây. Ông Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhấn mạnh.
Gió mạnh và mưa lớn sẽ bắt đầu từ đêm nay 18 tháng 12. Vì vậy, các công tác ứng phó phải tiến hành xong trước 18 giờ tối nay. Để muộn sẽ gây khó khăn.
Cho việc di chuyển tranh trú của ngư dân.
Mặc dù quỹ đạo của bão.
Không vào đất liền, nhưng đây là cơn bão.
Mạnh cấp 13 đến 14.
Khi vào đất liền vẫn còn ở cấp 12.
Ảnh hưởng đất liền vẫn còn gió.
Cấp 8, tương đương như một cơn bão.
Bình thường khi đổ bộ vào đất liền.
Để ứng phó với cơn bão số 9.
Và những nguy hiểm tiềm ẩn.
Do ảnh hưởng của bão. Ông Nguyễn Văn Tiến.
Phó Chánh Văn phòng Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai.
Đề nghị các bộ ngành thành viên.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và các địa phương tiếp tục.
Triển khai nghiêm túc công điện.
Và kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ.
Tại cuộc họp ngày 17 tháng 12.
Công điện của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai, ứng phó bão số 9.
Ngoài quyết liệt đôn đốc.
Đảm bảo an toàn cho ngư dân và tàu thuyền.
Tại nơi neo đậu cần tiếp tục.
Bắn pháo hiệu cảnh báo bão cho các tàu.
Hoạt động ven bờ và ngư dân.
Trên các lồng bè tròi canh nuôi trồng thủy sản.
Không loại trừ bão số 9.
Sẽ đi vào gần bờ hoặc đổ bộ.
Vào đất liền khi chịu tương tác.
Của khối không khí lạnh từ phía Bắc.
Vì vậy, phải sẵn sàng phương án.
Cứu hộ cứu nạn trên biển và đất liền.
Phạm vi ảnh hưởng của bão.
Là rất rộng và cường độ bão.
Rất lớn nên việc ứng phó phải.
Khẩn trương và kịp thời. Đã có nhiều.
Bài học khi tàu thuyền về nơi neo đậu.
Rồi vẫn bị chìm đắm.
Vì vậy, tại nơi neo đậu trú tránh.
Của tàu thuyền phải đặc biệt chú ý.
Trong đó có các nơi neo đậu tàu thuyền.
Ở các đảo, tạo điều kiện cho.
Các tàu cá và ngư dân các địa phương khác.
Vào nơi tránh trú đi đôi với.
Các biện pháp đảm bảo an toàn về dịch.
Covid mười chín, đặc biệt là không để.
Người dân trên tàu thuyền.
Trên tròi canh, trên lồng bè.
Nuôi trồng thủy sản khi có bão.
Trước những tổn thất nặng nề.
Mà Philippines đã phải hứng chịu.
Cùng với những dự báo về nguy cơ.
Tiềm ẩn khi cơn bão tiến gần.
Đến vùng biển Việt Nam. Việc nhanh chóng.
Di rời người dân và thông tin kịp thời.
Đến bà con trong vùng chịu ảnh hưởng.
Của cơn bão là vô cùng cần thiết.
Ngay lúc này, đặc biệt là trong bối cảnh.
Dịch covid mười chín trên cả nước vẫn đang.
Có những diễn biến phức tạp. Công tác.
Phòng chống dịch sẽ còn gặp rất nhiều khó khăn.
Hy vọng rằng cơn bão sẽ.
Nhanh chóng suy yếu và không có.
Những hậu quả nghiêm trọng xảy ra.
Những thông tin về cơn bão này cũng sẽ được.
Chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị.
Đã theo dõi đến cuối video.
Và xin hẹn gặp lại vào những tin tức.
Về bão lũ tiếp theo.
Nhà dự báo thời tiết.
Xác nhận trên đài DGBB.
Vào ngày 17 tháng 12.
Nó, tức bão Rai đã.
Suy yếu khi di chuyển qua những ngọn núi.
Tuy nhiên, cảnh báo bão cấp 3.
Và 5, cấp độ tăng dần.
Vẫn duy trì ở một số khu vực.
Ở vùng Tây Visayas do có gió lớn.
Siêu bão Rai đã tăng nhanh.
Sức mạnh khi bắt đầu đổ vào.
Philippines vào hôm qua.
Đạt cấp bão tương đương mạnh cấp 5.
Trên thang bão Saffir Simpson.
Sức gió tối đa ít nhất là 250 km một giờ.
Bão Rai đã gây ra mưa lớn đến rất lớn.
Ở khu vực Tây bán đảo Visayas.
Và ở các tỉnh Palawan.
Có một số cơn mưa rất lớn.
Ở khu vực Bicol.
Bán đảo Zamboanga, Quezon.
Và phần còn lại của vùng Mimaropa.
Liên đoàn Chữ thập đỏ.
Và trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế.
IFRC gọi Rai là một trong những.
Cơn bão mạnh nhất đe dọa Philippines.
Trong những năm gần đây.
IFRC cho biết các đội cứu hộ.
Của Hội Chữ thập đỏ Philippines.
Đã làm việc suốt ngày đêm để phân phát.
Hàng cứu trợ và đảm bảo các phương tiện.
Cứu hộ và đội sơ cứu tại chỗ.
Chủ tịch Hội Chữ thập đỏ Philippines.
Người dân Philippines rất kiên cường.
Nhưng siêu bão này là một đòn giáng mạnh.
Vào hàng triệu người vẫn đang phải khắc phục.
Các hậu quả sau các trận bão lũ.
Và dịch bệnh COVID-19 trong năm qua.
Gần 100.000 cư dân ven biển đã được yêu cầu.
Sơ tán trước khi bão đổ bộ.
Nhà chức trách đã hoãn việc tiêm vaccine covid mười chín.
Cho hàng triệu người sống trên đường đi.
Của cơn bão.
Đây là cơn bão thứ 15 ở quần đảo Philippines.
Trong năm nay.
Bão Rai đã buộc hàng chục chuyến bay bị hủy.
Làm tê liệt hoạt động ở các cảng biển, khiến.
Hơn 4.000 hành khách, tài xế.
Và những người giúp đỡ hàng hóa bị mắc kẹt.
Trung bình mỗi năm có khoảng 20 cơn bão.
Đổ bộ vào quần đảo Philippines.
Tuy nhiên, ở Việt Nam.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Cho biết, vào lúc 1 giờ sáng.
ngày mười bảy tháng mười hai
Bão Rai đang ở khu vực miền trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão.
Mạnh cấp 15, tương đương 165 đến 185 km trên giờ.
Giật trên cấp 17.
Dự báo đến chiều tối nay.
Bão Rai sẽ vượt qua khu vực phía Bắc.
Của đảo Palawan.
Philippines và đi vào Biển Đông.
Sẽ trở thành cơn bão số 9.
trong năm hai nghìn hai mươi một
Sau khi đi vào Biển Đông.
Cường độ bão giảm chỉ còn cấp 13.
Giật cấp 17, sau đó khi đi vào.
Kinh tuyến 111 độ kinh đông.
Bão có xu hướng yếu thêm.
Còn cấp độ 12, 13 và đổi hướng.
Dịch chuyển dần lên phía Bắc và tiếp tục suy yếu.
Ông Trần Quang Năng.
Trưởng phòng dự báo thời tiết Trung tâm.
Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định.
Theo ông Năng, do ảnh hưởng.
Của bão kết hợp với không khí lạnh.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Từ gần sáng và ngày mai.
Ở vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 10.
sau tăng lên cấp mười một mười hai
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 13.
Giật cấp 17, sóng biển cao.
Từ 8 đến 10 mét, biển động dữ dội.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai.
Trên vùng biển phía đông, khu vực giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa.
Cấp 4. Cụ thể.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định.
Trong hôm nay, bão theo hướng.
Tây Tây Bắc với tốc độ 20 25 km một giờ.
Cường độ suy yếu dần.
Và chiều tối sẽ vào Biển Đông.
Đến 7 giờ ngày 18 tháng 12.
Tâm bão cách đảo Song Tử Tây.
Khoảng 200 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất 165 km.
Cấp 13, 14, giật cấp 17.
Bão giữ hướng Tây Tây Bắc.
Với tốc độ 20 km một giờ.
Đến 7 giờ ngày 19 tháng 12.
Tâm bão cách bờ biển Bình Định, Khánh Hòa.
Khoảng 280 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất là
một trăm năm mươi km trên giờ cấp mười ba
Tăng 3 cấp.
Nhận định về sự khác biệt và bất thường của cơn bão này.
Liệu cơn bão Rai có khả năng đổ bộ?
Vào phía Nam. Ông Năng cho rằng.
Thông thường tháng 12 bão đi vào.
Khu vực phía Nam của Biển Đông cũng như.
Ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh thành phía Nam.
Tuy nhiên, cơn bão Rai này lại có xu hướng.
Đi ngược lên phía Bắc, đó là sự.
Khác thường về đường đi so với trung bình nhiều năm.
Tất cả kịch bản chúng tôi đều đã tính toán.
Tuy nhiên, khả năng đường đi của bão.
Right chệch lên phía bắc là.
Đang có xác suất xảy ra cao nhất.
Lên tới 80%. Trong đó.
Cũng có khả năng bão đi thẳng vào miền Trung.
Và lệch xuống phía nam. Tuy nhiên.
Các khả năng này là không nhiều, ông Năng cho biết thêm.
Theo ông Năng, đây là.
Một siêu bão hoạt động vào cuối mùa.
Khi vào Biển Đông vẫn còn cường độ rất.
Mạnh lên tới cấp 13, kết hợp với.
Không khí lạnh tăng cường sẽ gây ra gió.
Rất mạnh cho khu vực vùng biển giữa Biển Đông.
Sóng biển rất cao từ 8 đến 10 mét.
Nhất là nguy hiểm cho tàu thuyền.
Kể cả tàu có trọng tải lớn.
tối qua ngày mười bảy tháng mười hai
Thủ tướng ra công điện yêu cầu các tỉnh.
Từ Quảng Ninh đến Cà Mau cùng các bộ ngành.
Chủ động lên phương án ứng phó với bão Rai.
Kiểm đếm, hướng dẫn tàu thuyền.
Đến khu vực an toàn, triển khai các biện pháp.
Đảm bảo tính mạng cho người dân.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam yêu cầu.
Trưởng ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các huyện thị xã, thành phố.
Các sở ban ngành và các đơn vị liên quan.
Chủ động theo dõi, chỉ đạo triển khai.
Ngay các biện pháp ứng phó với bão.
Mưa lớn theo phương châm bốn tại chỗ.
từ mười hai h ngày mười bảy tháng mười hai
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Và Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các huyện thị xã.
Thành phố ven biển, nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Đồng thời, các đơn vị thông báo cho tàu thuyền.
Còn hoạt động trên biển chủ động di chuyển vào bờ.
Tìm nơi trú ẩn an toàn.
Tàu thuyền và người lao động cần giữ thông tin liên lạc.
Thường xuyên với thuyền trưởng.
Chủ các phương tiện để xử lý kịp thời.
Khi có tình huống xảy ra.
Đối với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các huyện, thị xã, thành phố.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện.
Chủ động hỗ trợ nhân dân và các cơ quan.
Đóng trên địa bàn kiểm tra, tổ chức.
Chằng chống nhà cửa, trụ sở làm việc.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày 17 tháng 12.
Các đồn biên phòng Cửa Đại.
Đồn biên phòng Cù Lao Chàm.
Đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà.
Đã tổ chức bắn pháo hiệu.
Để thông báo cho tàu thuyền hoạt động vào bờ.
Đến sáng nay, Quảng Nam còn 27 tàu hoạt động.
Trên biển với 223 ngư dân.
Những tàu này đã được thông báo.
Về đường đi của bão Rai.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Nhận định khoảng chiều cho đến tối nay.
Tháng 12, cơn siêu bão này.
Sẽ suy yếu và đi vào Biển Đông.
Khi đi vào Biển Đông.
Thì cơn bão này sẽ suy giảm hai cấp.
So với hiện tại, tức là khoảng cấp 14.
Hôm qua, bão Rai trước khi vào miền trung Philippines.
Mạnh lên cấp 16 và trở thành siêu bão.
Từ năm 1970 đến nay.
Chỉ có 8 cơn siêu bão xuất hiện.
Trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương.
Vào tháng 12, trong đó gần đây nhất.
Là cơn bão Nokten năm.
2016, cường độ bão mạnh nhất cấp 16.
Khi vào Biển Đông mạnh cấp 10, 11.
Trên Biển Đông, siêu bão gần nhất.
Là Haiyan vào tháng 11 năm 2000.
Dự báo trong 24 giờ tới.
Bão di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 20 đến 25 km.
Cường độ suy yếu dần.
Như vậy khoảng chiều tối nay.
Bão sẽ đi vào Biển Đông.
Tuy nhiên, tàu thuyền và ngư dân ngay từ lúc này.
Cần thực hiện nghiêm túc việc tránh xa.
Khu vực có khả năng chịu ảnh hưởng gió mạnh.
Nhất là những khu vực có khả năng.
Tâm Bão Đi Qua các bạn nha.
Tất cả những tin tức liên quan đến tình hình siêu bão Rai.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn.
Trong những bản tin sau.